Một đường dây thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng trên phạm vi nhiều tỉnh thành.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bước đầu bắt giữ 10 đối tượng.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thế Trung, 37 tuổi, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Trợ thủ đắc lực cho Trung là ba đối tượng Bùi Văn Nhật, 27 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Lê Văn Hà 30 tuổi và Lê Trung Kiên 32 tuổi cùng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để điều hành đường dây này, Lê Thế Trung lập ra một công ty trên lĩnh vực xây dựng.
Nhưng thực chất chỉ là bình phong để Trung liên lạc với các đối tượng ở nước ngoài có nhu cầu thuê mua lại tài khoản ngân hàng.
Từ đó Trung giao cho các chân rết tìm mua hoặc thuê lại tài khoản ngân hàng của hàng trăm người dân trên cả nước.
Sau đó Trung bán lại tài khoản cho các ông chủ người nước ngoài để sử dụng trong giao dịch đánh bạc qua mạng.
Công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt tiến hành bắt khám xét người, chỗ ở và nơi làm việc của các đối tượng liên quan.
Tại các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Phú Thọ và thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an cũng chứng minh được lượng tiền giao dịch qua mỗi tài khoản được Trung thuê hoặc mua lại là khoảng 50 tỷ đồng.
Cá biệt có những tài khoản giao dịch trên 400 tỷ đồng.
Từ năm 2020 đến đầu năm 2022, các đối tượng đã thuê, mua, mượn khoảng 3.000 tài khoản ngân hàng của hơn 600 người ở nhiều tỉnh thành.
Đến thời điểm này vẫn còn 633 tài khoản đang hoạt động.
Sau gần 3 tuần nghị án, hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Hà Thanh Giang sinh năm 1984.
Trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc Giang phải bồi thường cho bị hại số tiền gần 4 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, thông qua mối quan hệ quen biết, ông Võ Trí Hải, trú tại thành phố Phú Quốc gặp Trần Văn Toán, trú tại thành phố Rạch Giá.
Để nhờ Toán làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của người quen tại thành phố Phú Quốc.
Do có quen biết với Giang từ trước và Giang tự giới thiệu là đang công tác tại thanh tra chính phủ, có thể làm giấy tờ đất.
Toán đã điện thoại nhờ Giang làm thủ tục.
Toán chụp ảnh giấy tờ có liên quan đến mảnh đất do ông Hải cung cấp rồi chuyển cho Giang qua Zalo.
Biết mảnh đất trên chưa được nhà nước chấp thuận cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhưng vì muốn chiếm đoạt tiền nên Giang lên mạng thuê người làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá 300 triệu đồng.
Giang báo lại cho Toán chi phí làm giấy là 2 tỷ đồng, Toán báo lại cho ông Hải giá 5 tỷ đồng, ông Hải đồng ý.
Sau khi thỏa thuận với Toán xong, ông Hải nhiều lần giao cho Toán số tiền tổng cộng 4,5 tỷ đồng và cho Toán 700 triệu đồng như đã thỏa thuận.
Sau đó Toán chuyển tiền nhiều lần cho Giang tổng cộng hơn 3,9 tỷ đồng. Giang chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Sau khi nhận giấy tờ đất từ Giang, Toán gửi cho chủ đất thì mới phát hiện là giấy tờ giả nên trình báo hành vi lừa đảo của Giang đến cơ quan công an.
Trộm cắp tài sản trị giá gần nửa tỷ đồng, đối tượng Trần Văn Được trú tại thị xã Tân Bình, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào khoảng 10 h 30 phút ngày 9 tháng 3, lợi dụng lúc chị Nguyễn Thị Niêm là vợ của Được không có nhà.
Được đã cậy khóa kết sắt để trong phòng ngủ lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Gồm 248 triệu đồng và gần 48 chỉ vàng trị giá trên 240 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm, Được đã mang số tài sản trên đến một nhà trọ thuộc tỉnh Kiên Giang lẩn trốn.
Nhưng sau đó đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Địa bàn được đánh giá là nơi trung chuyển ma túy. Thời gian qua, với tinh thần trấn áp mạnh loại tội phạm này, chặt đứt các mắt xích, không để hình thành các đường dây, ổ nhóm liên quan đến ma túy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây, bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội về ma túy. Một bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án mà Phòng Cảnh sát ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa triệt phá. Theo báo cáo điều tra, Mua Sỉa Trá, sinh năm 1985, trú tại thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn, chở theo Thào Thị Say, sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Minh, trên đường mang ma túy đi bán.
tổng giá trị tài sản mà trần văn được chiếm đoạt là trên bốn trăm tám mươi tám triệu đồng và tại cơ quan công an được đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội về ma túy lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh hà giang đã đấu tranh triệt phá nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây bắt giữ nhiều đường dây